Tại Quảng Ngãi, sau khi đưa hơn 400 công trình vào sử dụng, thì trên 80% công trình nước sinh hoạt ở các huyện miền núi đã bị hư hỏng, xuống cấp, không thể sử dụng được.
Vì lý do công trình nước không đáp ứng được nên bước vào mùa nắng nóng, tình trạng thiếu nước liên tục xảy ra ở các khu dân cư miền núi của Quảng Ngãi.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Công trình nước sạch sinh hoạt Yên Ngựa tại xã Long Sơn với số tiền đầu tư trên 2,3 tỷ đồng, đưa vào sử dụng từ năm 2010, nhưng vài tháng thì công trình đã bị hư hỏng, không sử dụng được.
Hệ thống cụm đấu nối dẫn nước về khu dân cư đã bị hư hỏng ống van xả nước. Hàng trăm hộ dân trong xã vùng cao không có nước để sinh hoạt.
công trình nước sạch sinh hoạt yên ngựa tại huyện minh long tỉnh quảng ngãi

Trong lúc chờ đợi vào trách nhiệm của chính quyền và các cơ quan chức năng, người dân vùng cao huyện Minh Long vẫn phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt và từng ngày xuống suối lấy nước, không đảm bảo vệ sinh để sử dụng.